Hướng tới mục tiêu có 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2020 theo nghị quyết 35.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã thực hiện các giải pháp để vận động các hộ kinh doanh đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực tế là phần đông các hộ kinh doanh không mặn mà trong việc chuyển sang đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Các chuyên gia cho rằng, việc tiếp tục tạo môi trường kinh doanh thông thoáng, bình đẳng, công bằng.
Sẽ là động lực để nhiều hộ kinh doanh cá thể tự nguyện chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Tỉnh Thái Bình hiện là một trong những tỉnh có mật độ hộ kinh doanh cao so với toàn quốc.
Bình quân trong giai đoạn 2011-2015, cứ hơn 15 người dân có một hộ kinh doanh.
So với con số của cả nước là 19,3 người dân.
Tỉnh này cũng đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm hỗ trợ các hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp.
Chúng tôi chỉ đạo các đơn vị chức năng, các sở ban ngành.
Rà soát những thủ tục, những quy định của Trung ương.
Rồi những cái lợi thế, những cái quy định của tỉnh Thái Bình.
Để qua đó có thể áp dụng trong thực tiễn, giúp cho phát triển hệ thống doanh nghiệp của tỉnh Thái Bình nói chung.
Cũng như là chuyển đổi từ hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp Thái Bình nói riêng.
Tuy nhiên, bất chấp sự nỗ lực từ chính phủ cũng như các địa phương.
Đến nay, phần đông các hộ kinh doanh vẫn chưa mặn mà chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Theo báo cáo nghiên cứu, chính thức hóa hộ kinh doanh ở Việt Nam.
Thực trạng và khuyến nghị chính sách của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Chỉ có gần 18% số doanh nghiệp điều tra được đăng ký, thành lập trên cơ sở hộ kinh doanh.
Hơn 80% doanh nghiệp được thành lập mới từ đầu.
Kinh doanh dưới hình thức doanh nghiệp thì họ có thể phải ngoài những cái quy định về thuế, tài chính, kế toán.
Thì họ có thể phải tuân thủ thêm các quy định về giấy phép kinh doanh hoặc là các cái quy định chặt chẽ khác.
Nay chúng ta lại chia môi trường kinh doanh ra làm hai loại.
Để từ đó tạo ra cái sự khác biệt về gánh nặng pháp lý.
Dẫn đến cái sự, theo tôi là cái sự kinh doanh không bình đẳng giữa cái kinh doanh nhỏ và kinh doanh lớn.
Và như vậy nó có thể đẩy cho cuộc chơi là người ta cứ muốn nhỏ mãi mà không muốn lớn.
Các chuyên gia cho rằng hiện nhiều hộ kinh doanh vẫn còn e ngại chuyện thủ tục pháp lý lên doanh nghiệp.
Băn khoăn khi lên doanh nghiệp phải tuân thủ hệ thống chặt chẽ kiểm toán, thanh tra, kiểm tra.
Do đó, hoàn thiện cơ chế chính sách cho việc chuyển đổi hộ kinh doanh thành doanh nghiệp.
Theo luật doanh nghiệp và thực hiện các biện pháp.
Khuyến khích, hướng dẫn, trợ giúp, thúc đẩy hộ kinh doanh chuyển thành doanh nghiệp.
Bằng cái việc hỗ trợ những hộ mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên.
Các doanh nghiệp mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên.
Thì người ta thấy là sang doanh nghiệp thì nó có lợi hơn.
Nó thuận lợi hơn, nó có những cái.
Mà nó mang lại cái lợi ích hiệu quả chung cho cả xã hội, cả nền kinh tế và cho chính chủ doanh nghiệp.
các chuyên gia nói rằng
Khẳng định nếu chỉ dùng mệnh lệnh hành chính yêu cầu chuyển đổi.
Sẽ dẫn đến tình trạng khoác áo doanh nghiệp lên hộ kinh doanh.
Sẽ chỉ đạt về số lượng doanh nghiệp nhưng không có chất lượng.
Ngược lại, việc tạo ra môi trường kinh doanh thông thoáng, bình đẳng, công bằng.
Sẽ là động lực để tự nguyện chuyển đổi hộ kinh doanh cá thể lên doanh nghiệp.